Thưa quý vị khán giả, sự phát triển của niêm mạc tử cung đóng vai trò quan trọng trong quá trình thụ thai và khả năng mang thai của người phụ nữ.
Niêm mạc tử cung quá dày hoặc quá mỏng đều là nguyên nhân dẫn đến khó thụ thai, hiếm muộn ở nữ giới.
Nhiều nghiên cứu đã chỉ ra rằng kết hợp sử dụng phương pháp bơm huyết tương dầu tiểu cầu tự thân cùng với các phương pháp hỗ trợ sinh sản.
Có hiệu quả đáng kể trong cải thiện chất lượng của trứng, độ dày và khả năng tiếp nhận của nội mạc tử cung trong điều trị thất bại làm tổ liên tiếp.
Vậy phương pháp này đã ứng dụng thành công như thế nào?
Xin mời quý vị cùng theo dõi nội dung tư vấn của bác sĩ Phạm Ngọc Quý, Trung tâm Hỗ trợ Sinh sản, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chuyên mục sức khỏe ba trăm sáu mươi năm của chúng tôi ngày hôm nay
Thưa bác sĩ thì phương pháp bơm huyết tương giàu tiểu cầu tự thân là một phương pháp mà tăng cái khả năng.
nội mạc tử cung cũng như là tăng khả năng mang thai của phụ nữ.
Đối với phương pháp PAB thì sẽ áp dụng cho những đối tượng nào và ưu điểm của nó là gì ạ?
Trong sản phụ khoa hiện nay người ta đang ứng dụng, cái ứng dụng đầu tiên cần phải nói đến đó là ứng dụng trong dính màng niêm mạc tử cung.
Và ứng dụng thứ hai là đối với lại sự phát triển và làm tổ của phôi.
Về các chế phẩm của sản phẩm dầu tiểu cầu thì có hai loại.
Một là các sản phẩm đã được chế biến sẵn.
Có thể sẽ sử dụng các cái sản phẩm từ cái máu hiến, sau đó thì người ta cũng lọc lấy cái tiểu cầu và người ta hoạt hóa, người ta để sẵn cái chế phẩm như thế.
Và cái loại thứ hai đó là chính lấy từ máu của chính bệnh nhân đó, sau đó lọc lấy cái tiểu cầu của họ và hoạt hóa lên.
Sau đưa lại trở lại trong cơ thể của chính người bệnh nhân đó.
Thế thì cái lợi ích của tiểu cầu tự thân đấy là gì?
Là cái máu đó lấy từ cơ thể mình, nó ít nguy hại đến cơ thể mình nhất, nó an toàn nhất cho mình.
Ở trung tâm IVF chúng tôi hiện tại đang có hai nhóm đối tượng chính.
Được sử dụng cái chế phẩm, cái phương pháp huyết tương giàu tiểu cầu này.
Nhóm thứ nhất như có nói ban nãy với các quý vị đó là gì? Các bệnh nhân mà bị dính buồng tử cung, sau đó thì niêm mạc nó rất là mỏng.
Khi niêm mạc nó mỏng đấy là do gì? Do sự hồi phục nó kém.
Sau khi mà bị dính, các bác sĩ cắt dính đấy xong thì nó là một mô sẹo, nó giống như cái sẹo ngoài da của mình.
Nó phục hồi lại trở lại thì một cái mô da thì hầu như là chắc chắn là sẽ không hoàn toàn là mô da thật.
Nhưng khi mà sử dụng cái dung dịch dầu tiểu cầu đó đưa vào.
Thì sẽ giúp kích thích cái mô sẹo đó có thể tăng sinh, phát triển, phục hồi trở lại.
Cái chỉ định thứ hai đó là gì? Trong cái trường hợp mà bệnh nhân bị thất bại làm tổ.
Thất bại làm tổ ở đây là nói đến cái chuyện phôi nó có thể bám được vào niêm mạc tử cung hay không, nó có thể tiếp tục nó phát triển hay không.
Người ta thấy rằng là gì, trong những cái nhóm bệnh nhân mà bị thất bại làm tổ liên tiếp.
Khi mà sử dụng tiểu cầu như thế này trước khi chuyển phôi, nó đã giúp cải thiện cái khả năng làm tổ cái phôi đó.
Và từ đó giúp khả năng tăng cái tỷ lệ có thai lên.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết là phương pháp này được thực hiện như thế nào?
Và cái phương pháp này triển khai ra sao ở Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh ạ?
Rất là may là ở Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh chúng tôi có hẳn một trung tâm gọi là trung tâm tế bào gốc.
Các anh chị bên đó chuyên làm việc với những cái nhóm tế bào gốc cũng như là các chế phẩm về tiểu cầu như thế này.
Đã có một quy trình được lên rất là tỉ mỉ, chi tiết.
Và những cái khi các bệnh nhân đến với Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Nếu như có chỉ định làm cái huyết tương giàu tiểu cầu.
Thì các bác sĩ sẽ cho chỉ định và gửi mẫu máu của bệnh nhân sang bên trung tâm tế bào gốc.
Sau khi mà lọc rửa lấy cái tế bào tiểu cầu và hoạt hóa nó lên.
Thì bên trung tâm bảo gốc sẽ chuyển lại bên trung tâm hỗ trợ sinh sản để làm các thủ thuật cho bệnh nhân.
Trong trường hợp mà bệnh nhân truyền bơm tiểu cầu vào trong buồng tử cung cho niêm mạc mỏng.
Thì bệnh nhân sẽ được bơm vào khoảng ngày thứ 12 đến ngày 14 của chu kỳ kinh.
Lúc mà mình đang dùng thuốc để chuẩn bị niêm mạc để chuyển phôi.
Còn nếu trong trường hợp mà bệnh nhân chuyển phôi thất bại nhiều lần mà cần đến biện pháp tiểu cầu này.
Thì cái tiểu cầu sẽ được đưa vào trước thời điểm chuyển phôi khoảng từ 2 cho đến 5 ngày.
Thì hai cái thời điểm nó hơi khác nhau một chút. Tuy nhiên cái quy trình để tạo ra cái tiểu cầu này thì là giống nhau.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội là đơn vị đầu tiên chính thức được Bộ Y tế cấp phép nghiên cứu.
Sử dụng huyết tương giàu tiểu cầu.
Tự thân trong điều trị nội mạc tử cung mỏng ở các bệnh nhân thụ tinh trong ống nghiệm.
Do đó, Trung tâm hỗ trợ sinh sản Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh cũng trở thành đơn vị hỗ trợ sinh sản nghiên cứu tiên phong.
Và mang đến một phương pháp điều trị mới ở Việt Nam cho những người thụ tinh trong ống nghiệm nhưng có nguy cơ thai khó làm tổ.
Do nội mạc tử cung mỏng hay giảm khả năng chấp nhận của nội mạc tử cung.
Thưa quý vị khán giả, những bất thường về sự phát triển của niêm mạc tử cung chỉ có thể phát hiện qua siêu âm.
Do đó, phụ nữ trong độ tuổi sinh sản nên đi khám phụ khoa định kỳ để tầm soát sớm các bệnh lý nguy hiểm.
Và có biện pháp can thiệp kịp thời, hạn chế ảnh hưởng đến khả năng mang thai của nữ giới.
Đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.